Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay vùng áp thấp phía Tây tiếp tục phát triển và mở rộng về phía đông. Bắc Bộ nằm ở rìa phía nam vùng áp thấp nên toàn Bắc Bộ trời có nắng với mức nhiệt cao.
Sang đến ngày mai, vùng áp thấp này tiếp tục phát triển và mở rộng hơn nữa.
Đới gió Tây Nam ở rìa phía nam của vùng áp thấp này cũng hoạt động mạnh hơn.
Nên ở các tỉnh Sơn La, Hòa Bình cũng như là vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Bao gồm cả thủ đô Hà Nội, sẽ có quá trình tăng nhiệt.
Nắng nóng xuất hiện với mức nhiệt 35 36 độ.
Cần lưu ý là vào tối nay ở khu vực Hòa Bình cũng như là khu vực đồng bằng của Bắc Bộ.
Vẫn có khả năng cao xảy ra mưa rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Với miền Trung, sự phát triển và mở rộng hơn của vùng áp thấp phía Tây.
Sẽ khiến cho đời gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn ở khu vực này gia tăng vào ngày mai.
Vì vậy mà nắng nóng không chỉ xuất hiện ở khu vực vùng núi phía Tây nữa.
Mà sẽ mở rộng ra toàn bộ khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến tận Phú Yên.
Với mức nhiệt cao từ 34 đến 37 độ.
Nắng vẫn trải đều trên cả hai khu vực là Tây Nguyên và khu vực Nam Bộ.
Vào ngày mai với mức nhiệt cao nhất ở Nam Bộ trong khoảng từ ba mươi hai.
Đến 35 độ, còn đối với khu vực Tây Nguyên, nhiệt độ trong khoảng từ 31 đến 34 độ.
Giai đoạn chiều tối do kết hợp với điều kiện nhiệt địa phương nên ở khu vực Tây Nguyên.
Cũng như là khu vực miền đông của Nam Bộ sẽ xuất hiện mưa rông ở mức độ giải rác.
Người dân cũng cần đề phòng tố lốc, sấm sét và gió giật có thể xảy ra trong cơn rông.
Thời tiết tốt vẫn tiếp tục duy trì trên cả hai vùng biển huyện đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đối với vùng biển huyện đảo Hoàng Sa trời không mưa.
Gió hướng đông nam khoảng cấp 3.
Còn đối với vùng biển huyện đảo Trường Sa, đôi lúc còn có mưa rông.
Nhưng không ảnh hưởng gì đến các hoạt động lưu thông hàng hải.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.